Sau 3 ngày làm việc, hôm nay Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Yên Bái lần thứ 19.
Nhiệm ký 2020-2025 đã họp phiên bế mạc, hoàn thành toàn bộ nội dung chương trình đề ra.
Tại kỳ đại hội lần này, đồng chí Đỗ Đức Duy, Phó Bí thư Tỉnh ủy.
chủ tỉnh ủy ba nhân dân tỉnh nhiệm ký hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi một
Được bầu giữ chức danh Bí thư Tỉnh ủy Yên Bái, nhiệm kỳ 2020-2025. Để đạt được mục tiêu đề ra.
Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh Yên Bái thống nhất tập trung thực hiện tốt ba khâu đột phá.
Để phát triển kinh tế xã hội, tiếp tục cơ cấu lại nền kinh tế theo hướng phát triển xanh.
Phù hợp với tiềm năng lợi thế của tỉnh, tích cực chủ động thu hút đầu tư theo hướng hiện đại.
Thân thiện với môi trường, thúc đẩy khởi nghiệp, phát triển mạnh các thành phần kinh tế.
Và phát huy truyền thống đoàn kết, nắm bắt thời cơ, vượt qua khó khăn thách thức.
Đổi mới mạnh mẽ tư duy, khơi dậy ý chí khát vọng phát triển, thực hiện thắng lợi mục tiêu.
Nhiệm vụ đề ra. Đại hội đã dân chủ thảo luận, lựa chọn và bầu Ban Chấp hành Đảng bộ tỉnh Yên Bái.
Khóa mới gồm 48 đồng chí, bầu đoàn đại biểu của Đảng bộ tỉnh dự Đại hội 13 của Đảng.
Đồng chí Đỗ Đức Duy, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh nhiệm kỳ.
được bầu giữ chức danh bí thư tỉnh ủy yên bái nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm